Chuyển đổi số ngành ngân hàng năm 2024 do Ngân hàng Nhà nước Việt Nam tổ chức.
Có chủ đề mở rộng kết nối và phát triển hệ sinh thái số đã diễn ra vào sáng ngày hôm nay.
Luật lực lượng tham gia bảo vệ an ninh trật tự ở cơ sở chính thức đi vào cuộc sống.
Sẽ là lá chắn bảo vệ quyền lợi giúp mỗi cán bộ làm công tác bảo vệ an ninh trật tự.
Tại cơ sở có thêm động lực để cống hiến.
Tại buổi họp báo thường kỳ tháng 4, Thượng tá Nguyễn Thăng Long, Phó trưởng phòng tham mưu Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã thông tin về tình hình an ninh trật tự thành phố Hồ Chí Minh trong 4 tháng đầu năm.
Theo Thượng tá Nguyễn Thăng Long, từ đầu năm 2024, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai đồng loạt.
Các biện pháp phòng ngừa tấn công trấn áp các loại tội phạm và giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Cụ thể, đã kéo giảm 2,47% tội phạm trật tự xã hội so với cùng kỳ, khám phá 1.148 vụ, bắt 2.095 đối tượng.
Trong đó, công tác khám phá án giết người, cướp tài sản đạt tỷ lệ 100%, khám phá án cướp giật trên 90%.
Đại diện Công an thành phố Hồ Chí Minh cũng thông tin, tội phạm về ma túy trên địa bàn thành phố.
Tiếp tục diễn biến phức tạp trong những tháng đầu năm.
Công an tp Hồ Chí Minh cũng đã thu giữ trên 556 kg ma túy các loại cùng nhiều loại công cụ, phương tiện của các đối tượng có liên quan.
Về tình hình tội phạm lừa đảo trên không gian mạng, Thượng tá Nguyễn Thăng Long thông tin.
Qua quá trình theo dõi, nắm tình hình, Công an thành phố Hồ Chí Minh cơ bản xác định các đối tượng thường tạo lập các website.
Trang, hội nhóm để dụ dỗ, lôi kéo người dân tham gia các hoạt động phạm tội.
Tội phạm có xu hướng chuyển dịch, sử dụng địa bàn, hạ tầng công nghệ viễn thông tại Việt Nam.
Để tổ chức, điều hành các hoạt động phạm tội xuyên quốc gia như đánh bạc, cá cược thể thao.
Truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Trước tình hình trên, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã chủ động chỉ đạo các đơn vị địa phương tăng cường phòng ngừa.
Đấu tranh, phát hiện, xử lý các hoạt động sử dụng công nghệ cao để thực hiện hành vi phạm tội.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Bắt giam Hoàng Văn Quang, 34 tuổi, Nguyễn Đức Huy, 35 tuổi và Nguyễn Đức Hoàng, 31 tuổi, em ruột Huy.
Cùng ngụ tại Nghệ An để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và đây là nhóm đối tượng đã trộm xe máy cùng hơn 81 đơn hàng của nam shipper.
Trên đường Hàng Tre, phường Long Thạnh Mỹ, thành phố Thủ Đức.
Tại cơ quan điều tra, nhóm này khai nhận do cần tiền tiêu xài nên Huy và Hoàng rủ nhau đi trộm tài sản.
Khoảng 10 h 30 phút ngày 21 tháng 4, Huy chạy xe gắn máy biển số giả chở em ruột.
Đi tìm con mồi. Khi thấy anh Huỳnh Văn Sơn, 34 tuổi, quê Vĩnh Long, hành nghề shipper.
Chạy xe máy đến quán ăn trên đường Hàng Tre, phường Long Thạnh Mỹ ăn cơm và để xe máy bên ngoài.
Lúc này, Huy và Hoàng thấy xe của nam shipper chưa rút chìa khóa nên tiếp cận.
Nhanh chóng trộm xe máy rồi tẩu thoát về tỉnh Bình Dương.
Thời điểm này trên xe nạn nhân có thùng hàng chứa 81 đơn hàng chuẩn bị đi giao cho khách.
Sau đó các đối tượng bán xe máy được 6 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Riêng 81 đơn hàng vứt bỏ một số tại khu vực Đại học Quốc gia Tp hcm.
Một số bỏ trên xe đã bán, số còn lại được Hoàng mang về căn hộ sử dụng.
Huy còn khai nhận cùng Quang trộm xe máy vào ngày 14 tháng 4 trước chung cư Topaz Home 2.
Sau đó cả hai bán xe được 2 triệu đồng, mỗi người chia nhau 1 triệu đồng tiêu xài.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 tp Hcm đã quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Tiền Luân.
Tuổi ngụ tại quận 5, Nguyễn Quang Lợi, 26 tuổi, quê ở tỉnh Bình Phước, Lê Duy, 25 tuổi, trú tại quận Bình Thạnh.
Lê Thị Phương Trâm, 27 tuổi, ngụ quận 1 và Phan Thị Kim Xuyến, 27 tuổi, trú quận 7 về tội cưỡng đoạt tài sản.
Theo điều tra, lúc 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 4, một người đàn ông ngụ quận Bình Thạnh đến nhà hàng Nariba.
Đường Thái Văn Lung, phường Bến Nghé để uống bia.
Người này được nhân viên tư vấn gói dịch vụ uống bia karaoke với giá 40 đô la Mỹ một giờ.
Do từng sử dụng dịch vụ tại nhà hàng nên anh tin tưởng đồng ý.
Nhân viên Linh Thị Thanh Nguyệt sau đó đến ngồi cùng uống bia trò chuyện.
Một lúc sau, Nguyệt xuống lầu nói Lầu Tường Nguyên và Lê Thị Huệ, nhân viên phục vụ, đi vào phòng và khui bia uống cùng.
Đến 4 giờ người này yêu cầu tính tiền và bị đưa ra con số hơn 10 triệu đồng.
Gồm nhiều phí dịch vụ và thức uống mà anh không yêu cầu sử dụng, khác với gói 40 đô la Mỹ một giờ đã được tư vấn ban đầu.
Nam khách hàng sau đó bị nhóm người trong Nariba hành hung, bị lột hết quần áo, bị quay video và bị đẩy ra ngoài đường.
Trong tình trạng không quần áo, nạn nhân hốt hoảng xin vào bên trong rồi bị nhóm người tự ý lấy thẻ tín dụng quẹt thanh toán 9,5 triệu đồng.
Theo ngành chức năng, khi đánh bắt, ngư dân thường mải mê theo cá hoặc thiết bị thông tin gián đoạn.
Cơ quan chức năng khó liên lạc nên việc vi phạm có nguy cơ xảy ra.
Để hạn chế tình trạng này, vai trò của đội phản ứng nhanh ở đất liền tỏ ra hữu hiệu.
Phóng sự thực hiện tại tỉnh Bình Thuận, một trong bốn địa phương có đội tàu cá khai thác xa bờ lớn nhất cả nước.
Bộ đội biên phòng xuống nhà chủ tàu cá trong tình huống khẩn cấp.
Ghe nhà anh là đang đánh bắt ở cái vùng biển giáp ranh, yêu cầu gia đình là bằng mọi giá liên lạc với thuyền trưởng và kêu gọi thuyền trưởng quay vào. Đang ở ngoài vùng nào vậy? Sao phía phía nam của đảo Trường Sa ha? Đừng có đi qua khỏi hải phận của Việt Nam nha. Cái đôi phản.
Và để ngăn chặn từ gốc thì ngay trong chiều ngày 7 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện và thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không có nguồn gốc xuất xứ tại một kho hàng trên đường Đồng Tiến, xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Những gói xúc xích hay cánh gà ăn liền hiện đang được rất nhiều con trẻ ưa thích. Bất ngờ kiểm tra kho hàng này thì có tới 4 tấn xúc xích, cánh gà không rõ nguồn gốc. Trên bao bì, nhãn mác các sản phẩm đều in chữ nước ngoài.
Được chủ kho hàng là Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Yên Bái trà trộn cùng với các loại thực phẩm có giấy tờ, chuẩn bị được đưa ra thị trường.
Đấu tranh bước đầu, Thắng khai nhận số thực phẩm sẽ được bán sỉ cho các cửa hàng tạp hóa, người bán hàng rong hoặc các đại lý trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận.

Câu hỏi đặt ra ở đây, nếu không bị phát hiện thu giữ, những sản phẩm này sẽ được phân phối đi khắp nơi và ai sẽ là người sử dụng những sản phẩm này, rồi hậu quả sẽ ra sao?

Kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng vừa phát hiện một cơ sở sản xuất thực phẩm trên địa bàn có dấu hiệu vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm. Kiểm tra cơ sở sản xuất thực phẩm đồ ăn vặt có địa chỉ tại số 958 Trần Cao Vân thuộc phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê.
Cơ quan công an phát hiện cơ sở không duy trì bảo đảm vệ sinh nơi kinh doanh thực phẩm đã qua chế biến, không có đủ dụng cụ chế biến, bảo quản, sử dụng riêng đối với thực phẩm đã qua chế biến.
Qua làm việc với chủ cơ sở thì người này không xuất trình được giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh, giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Hiện đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng đã lập biên bản ghi nhận toàn bộ vi phạm tại thời điểm kiểm tra, đồng thời đề nghị cơ sở xuất trình các giấy tờ có liên quan để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Còn vào chiều ngày 7 tháng 5, Sở Y tế tỉnh Đồng Nai cho biết đã có kết quả xét nghiệm mẫu thực phẩm trong vụ ngộ độc bánh mì ở thành phố Long Khánh, làm hơn 560 người phải nhập viện điều trị.
Theo phân tích bệnh phẩm và các thực phẩm sử dụng tại tiệm bánh mì, đa phần các mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân, mẫu nguyên liệu thực phẩm lấy từ tiệm bánh mì bị nhiễm vi khuẩn Salmonella.
Ngoài ra thì một số mẫu khác nhiễm khuẩn E. coli là một số vi khuẩn khác.
Liên quan đến vụ ngộ độc trên thì lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh cho biết, Ủy ban nhân dân thành phố Long Khánh đã chuyển cơ quan điều tra xác minh làm rõ.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4.
Tiệm bánh mì Băng ở thành phố Long Khánh đã bán hơn 1.000 ổ bánh mì thịt cho khách hàng.
Đến sáng ngày 1 tháng 5, nhiều người trước đó đã ăn bánh mì của tiệm băng có triệu chứng tiêu chảy, nôn mửa nên nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Long Khánh.
Thời điểm kiểm tra thì các cơ quan chức năng phát hiện tiệm bánh mì không có giấy phép kinh doanh, không có giấy chứng nhận cơ sở đủ điều kiện an toàn thực phẩm.
Và trong thời gian gần đây thì liên tiếp xảy ra nhiều vụ ngộ độc thực phẩm quy mô lớn.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước, điều đó đang gióng lên hồi chuông cảnh báo về chất lượng thực phẩm, đặc biệt khi mà thời tiết bắt đầu vào mùa nắng nóng.
Ngay trong chiều ngày 7 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Cục Quản lý Thị trường Hà Nội đã phát hiện và thu giữ khoảng 4 tấn xúc xích và cánh gà không có nguồn gốc xuất xứ tại một kho hàng trên đường Đồng Tiến, xã La Phù, huyện Hoài Đức.
Những gói xúc xích hay cánh gà ăn liền hiện đang được rất nhiều con trẻ ưa thích.
Bất ngờ kiểm tra kho hàng này thì có tới 4 tấn xúc xích, cánh gà không rõ nguồn gốc.
Trên bao bì, nhãn mác các sản phẩm đều in chữ nước ngoài.
Được chủ kho hàng là Nguyễn Văn Thắng, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại tỉnh Yên Bái trà trộn cùng với các loại thực phẩm có giấy tờ, chuẩn bị được đưa ra thị trường.
Đấu tranh bước đầu, Thắng khai nhận số thực phẩm sẽ được bán sỉ cho các cửa hàng tạp hóa, người bán hàng rong hoặc các đại lý trên địa bàn thành phố Hà Nội và các tỉnh lân cận.
Em chẳng có xuất phát từ đâu cả, thì em thấy trên thị trường họ có cái hàng này thì em đi tìm em mua về em bán.
Em nhập về có loại đắt, có loại rẻ, mà bán ra thì chỉ được lời 5.000, 10.000.
Em đầu tiên là em mang hàng mẫu của em đến cửa hàng của chào hàng.
Họ nhìn thấy hàng họ ưng thì họ sẽ đặt trực tiếp qua em luôn.
Họ lấy số lượng bao nhiêu thì em sẽ lấy về số lượng đấy cho khách hàng.
Câu hỏi đặt ra ở đây, nếu không bị phát hiện thu giữ, những sản phẩm này sẽ được phân phối đi khắp nơi.
Và ai sẽ là người sử dụng những sản phẩm này? Rồi hậu quả sẽ ra sao? Các loại sản phẩm này thì các đơn vị sản xuất thì họ làm mẫu mã rất là đẹp, đấy, rất nhỏ rất đẹp thì sẽ bắt mắt được.
Là các cái giới trẻ em trường học hay sử dụng. Đấy, thì khuyến cáo là các bậc cha mẹ học sinh thì cũng khuyên các con là không nên giờ nghỉ không nên ra khỏi cổng trường để ăn rồi là sử dụng các cái đồ uống rồi các cái thực phẩm chức năng.
Các thực phẩm mà không có nguồn gốc xuất xứ và màu mè.
Qua cái đợt ra quân vừa rồi thì lực lượng công an thành phố Hà Nội cũng đã kiểm tra rất là nhiều các cái vụ vi phạm.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm trên toàn địa bàn thành phố.
Cũng thu giữ cũng rất là nhiều các cái thực phẩm.
Như xúc xích, đùi gà, cánh gà, lườn gà, lườn ngỗng, rồi là lườn vịt, vân vân.
Và chúng tôi cũng đã có cái khuyến cáo tới mọi người dân khi mà sử dụng thì nên chú ý đến cái hạn đát sử dụng.
Và chú ý đến cái nguồn gốc xuất xứ để tránh làm sao chống bị ngộ độc.
Theo Bộ Y tế, quý 1 năm 2024, cả nước xảy ra 16 vụ ngộ độc thực phẩm.
Khiến hơn 650 người bị ngộ độc phải nhập viện cấp cứu, điều trị.
Trong đó có 3 người tử vong.
So với cùng kỳ năm 2023, trong 3 tháng qua, số người bị ngộ độc thực phẩm tăng 200.
Đặc biệt là nước ta là nước nhiệt đới.
Khí hậu thời gian qua cũng rất là nóng.
Tuy nhiên đây là những nguyên nhân khách quan thôi.
Khách quan, phải nói khách quan.
Nhưng có rất nhiều nguyên nhân chủ quan nữa rõ ràng.
Rõ ràng đây là cái khâu về an toàn thực phẩm.
Chưa được đảm bảo.
Tuy nhiên, khi mà cái vấn đề an toàn thực phẩm nó động chạm đến cái chuỗi cung ứng thực phẩm cho nhiều người.
Từ nơi sản xuất đến nơi vận chuyển rồi thì chế biến, đặc biệt các bếp ăn tập thể hoặc các nguồn cung cấp thực phẩm cung cấp cho nhiều người cùng lúc.
Thì rõ ràng như vậy là cái nguyên nhân vi sinh vật nó rất là phổ biến rồi, đầy rẫy rồi.
Nhưng mà chúng ta lại chưa kiểm soát tốt.
Dẫn tới là nó chắc chắn sẽ ảnh hưởng nhiều người.
Hoàn toàn là dễ hiểu thôi.
Để phòng chống.
Ngộ độc thực phẩm, nhất là ngộ độc tập thể, đòi hỏi các địa phương, ngành chức năng cần nghiêm túc, thẳng thắn và quyết liệt hơn trong công tác quản lý an toàn thực phẩm.
Vì ngộ độc thực phẩm không chỉ ảnh hưởng đến sức khỏe con người mà còn tác động xấu tới kinh tế, xã hội.
Do lo sợ nên là người phụ nữ này đã chuyển tiền vào tài khoản của các đối tượng để xác minh.
Theo đó, bà đã thực hiện 32 lần chuyển khoản với tổng số tiền là 15 tỷ đồng.
Sau đó biết bị lừa, người phụ nữ này đã đến cơ quan công an trình báo.
Công an tp Hà Nội đề nghị người dân cần cảnh giác, tuyên truyền đến người thân, bạn bè về thủ đoạn trên, tránh mắc bẫy của các đối tượng xấu.
Để làm việc với người dân, cơ quan công an sẽ trực tiếp gửi giấy mời, giấy triệu tập hoặc gửi qua công an địa phương.
Tuyệt đối không yêu cầu người dân.
Chuyển tiền vào tài khoản ngân hàng.
Khi phát hiện các trường hợp có dấu hiệu lừa đảo như trên, người dân cần báo ngay cho cơ quan công an nơi gần nhất. Chỉ 3 đơn vị trả giá với khối lượng trúng 3.400 lượng trong phiên đấu thầu vào sáng ngày 8 tháng 5, tương đương với 20% tổng khối lượng chào thầu, giá trúng thầu là 86,05 triệu đồng. Sáng ngày 8 tháng 5, Ngân hàng Nhà nước tổ chức đấu thầu 16.800 lượng vàng miếng SJC. Lần đấu thầu này là lần thứ hai thành công. Như vậy, Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức 5 phiên đấu thầu, 3 trên 5 phiên bị hủy. Ở phiên đấu thầu sáng nay, Ngân hàng Nhà nước cho biết 3 đơn vị trúng thầu là 3.400 lượng, tức là chiếm 20% so với quy mô 16.800 lượng chào thầu. Giá trúng thầu là 86,05 triệu đồng. Còn tại phiên đấu thầu trước ngày 23 tháng 4, giá trúng thầu cao nhất là 81,33 triệu đồng, thấp nhất là
chỉ ba đơn vị trả giá với khối lượng trúng ba bốn trăm linh lượng trong phiên đấu thầu vào sáng ngày tám tháng năm

lần đấu thầu này là lần thứ hai thành công

còn tại phiên đấu thầu trước ngày hai mươi ba tháng bốn giá trung thầu cao nhất là tám mươi một ba mươi ba triệu đồng
thấp nhất là tám mươi một ba mươi hai triệu đồng

mọi doanh nghiệp người dân có nhu cầu đều có thể mua điện tái tạo
bao gồm điện mặt trời và điện gió trực tiếp thay vì qua evn

đồng thời sẽ giúp giải quyết cung cầu năng lượng tái tạo

trong quy hoạch phát triển điện lực quốc gia thời kỳ năm hai nghìn hai mươi một đến hai nghìn ba mươi tầm nhìn tới năm hai nghìn năm mươi